Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự Tết Sum Vầy 2000.
Và tặng quà công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Hải Dương.
Sự kiện do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương phối hợp tổ chức.
Tham dự chương trình còn có Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Bùi Văn Cường.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương và 410 công nhân có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại các khu công nghiệp trên địa bàn.
Phát biểu tại chương trình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình bày tỏ vui mừng.
Tham dự chương trình Tết Sum Vầy 2019 dành cho công nhân lao động tại tỉnh Hải Dương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng gửi đến hơn 400 công nhân có mặt tại chương trình.
Trên 27 vạn công nhân trong tỉnh Hải Dương và công nhân lao động cả nước.
Lời chào thân ái cùng lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Phó Thủ tướng biểu dương Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có sáng kiến.
và tổ chức thành công các hoạt động chăm lo Tết cho người lao động.
nhất là Tết Xung Vầy trong nhiều năm qua, góp phần làm cho không khí đón Tết.
Đón xuân của công nhân lao động ở các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước thêm ấm áp.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng đã đến thăm hỏi, tặng quà.
Gia đình chị Hoàng Thị Thơm là công nhân công ty cổ phần môi trường đô thị Hải Dương.
Có hoàn cảnh khó khăn và con bị bệnh hiểm nghèo.